Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh tối ngày 5 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ đối tượng Đinh Trọng Hoan, trú tại tỉnh Hải Dương về hành vi dùng dao đâm vợ tử vong rồi bỏ trốn. Tại
Cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận trước đó do hai vợ chồng có mâu thuẫn, lo sợ mối quan hệ hai vợ chồng bị rạn nứt nên khoảng 19 h ngày 31 tháng 8, biết vợ đi làm xa về quê nghỉ lễ, Hoan đã tìm đến nhà bố mẹ vợ ở xã Tây An, huyện Tiền Hải để gặp vợ làm lành.